Vào ngày hôm nay, chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy Quảng Bình cho biết đơn vị đã ra quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo.
Đối với ông Đỗ Quốc Tiệp, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tỉnh.
Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Quảng Bình cũng yêu cầu Đảng ủy Sở Y tế kiểm điểm trách nhiệm đối với các cá nhân có liên quan theo quy định.
Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo kiểm điểm trách nhiệm về hành chính đối với các tổ chức cá nhân có liên quan theo quy định.
Đảng ủy Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh chưa tập trung lãnh đạo chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát.
Ông Đỗ Quốc Tiệp, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc trung tâm và một số cán bộ đảng viên có khuyết điểm vi phạm.
Trong thực hiện đấu thầu mua sắm trang thiết bị y tế, vật tư tiêu hao, hóa chất sinh phẩm phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thêm một thông tin đến từ Quảng Bình.
Hai đối tượng cùng gần 2.000 viên ma túy tổng hợp vừa bị công an tỉnh Quảng Bình bắt giữ.
Vào lúc 12 h ngày 11 tháng 8 tại khách sạn Tân Bình thuộc phường Đồng Hải, thành phố Đồng Hới.
Lực lượng công an đã tiến hành bắt quả tang Nguyễn Đức Minh trú tại thành phố Đồng Hới.
Đang tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ 71 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Nguyễn Tiến Hùng trú tại huyện Bố Trạch.
Lực lượng công an thu giữ 1.788 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Trong khi đó, Công an huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình cũng vừa bắt giữ đối tượng mua bán trái phép chất ma túy.
Có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Nam Định với số lượng ma túy trên 300 g heroin.
Vào sáng ngày 16 tháng 8 tại nhà của Nguyễn Hữu Hóa trú tại huyện Tiền Hải.
Lực lượng công an bắt quả tang Hóa đang có hành vi bán trái phép chất ma.

Hóa khai nhận trước đó đã đưa tiền cho Đặng Văn Vinh, Nguyễn Quốc Huy đến nhà của Phạm Văn Giang để mua ma túy.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Giang thu giữ hơn 300 gram heroin và 67 gram methamphetamine.
Hiện công an huyện Tiền Hải đang hoàn tất hồ sơ xử lý đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Cướp tài sản và chứa chấp tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Hai bị cáo là Nguyễn Văn Nam và Trần Thị Thu Thủy vừa bị Tòa nhân dân tp Hải Phòng đưa ra xét xử.
Theo hồ sơ của vụ án, vào chiều ngày 7 tháng 1, Nam vào trong phòng giao dịch ngân hàng Vietcombank.
Quận Hải An, thành phố Hải Phòng, cướp hơn 3 tỷ đồng.
Sau khi cướp được số tiền trên, Nam đã cho Thủy hơn 1,3 tỷ đồng để tiêu xài cá nhân.
Cho đến ngày chín tháng 1 thì Nam bị bắt giữ.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nam mức án trung thân về hai tội cướp tài sản.
Và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Bị cáo Thủy bị tuyên phạt 10 năm tù về tội chứa chấp, tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
8 trong tổng số 9 đối tượng trong nhóm thanh thiếu niên sử dụng hung khí gây thương tích cho người khác.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế bắt tạm giam.
Vào tối ngày 14 tháng 7, nhóm 9 đối tượng do Phan Đức Tài cầm đầu đã hẹn nhóm của Nguyễn Quy.
Đánh nhau tại cổng làng Phò An Thuận để giải quyết mâu thuẫn.
Nhóm của Tài đã sử dụng vỏ bia chai và sử dụng ống tuyếp dao gây thương tích.
Ngay lúc đó công an phường Thuận An xuất hiện thì cả hai nhóm bỏ chạy.
Hậu quả Nguyễn Quy bị nhóm của Tài gây thương tích phải nhập viện cấp cứu, tỷ lệ thương tích là 28%.
Còn tại Lạng Sơn, Công an huyện Lộc Bình cũng vừa bắt giữ 10 bị can để tạm giam về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Theo kết quả điều tra, vào dạng sáng ngày 2 tháng 5, sau khi ăn nhậu tại thị trấn Lộc Bình.
Thì Lộc Văn Ba xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Vi Thành Trung.
Sau khi bị đánh thì bạn của Trung đã gọi điện cho một số đối tượng đến trợ giúp để đánh nhóm của Lục Văn Ba.
Hai bên đã dùng gạch đá, gậy gỗ và thanh sắt để đánh nhau gây mất trật tự công cộng.
Tổng số đối tượng tham gia trong vụ việc là trên 19 người.
Trong đó đến nay, lực lượng chức năng đã khởi tố bắt giữ 14 đối tượng, khởi tố và cấm đi khỏi nơi cư trú 4 đối tượng.
Một đối tượng hiện không có mặt tại địa phương.
Dự lễ kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng y tế Công an Nhân dân.
Ngày 12 tháng 7 năm 1947, ngày 12 tháng 7 năm 2022.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Lực lượng y tế công an nhân dân đã thực hiện tốt công tác chăm sóc, bảo vệ sức khỏe cán bộ chiến sĩ.
Phục vụ công tác chiến đấu, đảm bảo tốt chức năng thực hiện chính sách y tế với các đối tượng giam giữ.
Và tham gia hiệu quả y tế cộng đồng, chăm sóc và bảo vệ sức khỏe cho nhân dân.
Cùng dự lễ kỷ niệm vào chiều nay còn có các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an.
Nguyên lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo các đơn vị trong và ngoài Công an Nhân dân.
Đảm bảo quan điểm chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an với phương châm.
Ở đâu có cán bộ chiến sĩ công an, ở đó có cán bộ y tế công an để thực hiện công tác bảo vệ.
Chăm sóc, nâng cao sức khỏe. Lực lượng y tế công an nhân dân đã có những bước phát triển.
Củng cố và hoàn thiện với tổ chức mạng lưới rộng khắp từ trung ương đến địa phương với ba tuyến.
Chuyên môn kỹ thuật gồm 19 bệnh viện, 212 đầu mối cơ sở khám chữa bệnh với hơn 7.300 giường bệnh.
Gần 7.000 cán bộ y tế. Các cơ sở khám chữa bệnh y tế Công an Nhân dân từng bước được đầu tư.
Khai thác, sử dụng hiệu quả cơ sở vật chất, trang thiết bị, thường xuyên cập nhật.
Ứng dụng và phát triển tiến bộ khoa học kỹ thuật mới, điều trị thành công nhiều bệnh lý nặng.
Cùng với đó, y tế Công an Nhân dân đã có những đóng góp tích cực giải quyết những vấn đề.
Về sức khỏe cho nhân dân. Với những chiến công thành tích xuất sắc đã đạt được.
Nhân dịp này, lực lượng y tế Công an Nhân dân đã vinh dự được Chủ tịch nước trao tặng huân chương.
Quân công hạng nhì. Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, lực lượng công an nhân dân.
Đang triển khai thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị. Vì vậy, lực lượng y tế công an nhân dân.
Cần nhận thức rõ về vinh dự và trách nhiệm, nâng cao chất lượng cán bộ, lãnh đạo chỉ huy.
Tăng cường đào tạo cán bộ y tế, thực hiện mục tiêu xây dựng đội ngũ cán bộ vừa có tâm.
Vừa có tầm, đủ sức đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ. Tiếp tục kiện toàn tổ chức mạng lưới y tế.
Ngành công an, nhất là kiện toàn củng cố mạng lưới khám chữa bệnh, bệnh viện tuyến trung ương.
Ngành công an phát triển các trung tâm khám chữa bệnh chuyên sâu, chất lượng cao, xây dựng triển khai.
Các tổ đội đảm bảo y tế cho các lực lượng trực tiếp chiến đấu. Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh.
Đẩy mạnh hợp tác liên kết giữa các bệnh viện công an với một số bệnh viện lớn trong nước có uy tín.
Đổi mới cải cách hành chính, tăng cường ứng dụng các thành tựu khoa học, đầu tư cơ sở hạ tầng.
Ứng dụng công nghệ thông tin trong công tác y tế, trọng tâm là quản lý sức khỏe cán bộ.
Chiến sĩ và quản trị bệnh viện, bệnh xá. Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm.
Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp ngài Suji Ryotaro, nguyên đại sứ đặc biệt Nhật Việt Việt Nhật.
Chào mừng ngài Suji Ryotaro quay trở lại thăm Việt Nam sau thời gian dài bị gián đoạn vì dịch.
Covid-19, Bộ trưởng Tô Lâm chia sẻ về sự việc đáng tiếc xảy ra với cố Thủ tướng Abe Shinzo.
Hướng tới kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản.
Vào năm 2023, Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn tổ chức nhiều hoạt động thiết thực nhằm kỷ niệm sự kiện.
Đặc biệt này. Thông qua hoạt động trao đổi đoàn các cấp giữa cán bộ công an Việt Nam.
Cảnh sát Nhật Bản chia sẻ kinh nghiệm trong đấu tranh phòng chống tội phạm, đào tạo cán bộ.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Bộ Công an Việt Nam đánh giá cao vai trò của ngài Suji Ryotaro. Khi.
Đảm nhiệm chức danh cố vấn đặc biệt của ba cơ quan quan trọng phía Nhật Bản là cơ quan cảnh sát.
Quốc gia, Bộ Tư pháp, Bộ Y tế, Lao động và Phúc lợi Nhật Bản. Đặc biệt, với mối quan hệ sâu sắc có.
Ảnh hưởng lớn trong chính trường Nhật Bản. Bộ Công an Việt Nam mong muốn ngài Suji Ryotaro và ngài.
Đại sứ tiếp tục quan tâm thúc đẩy chính phủ, các bộ ngành hữu quan phía Nhật Bản tăng cường hơn.
Nữa hợp tác, viện trợ cho Việt Nam. Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Ngài Suji Ryotaro bày tỏ mong muốn trong thời gian tới, quan hệ hợp tác về chính trị.
Kinh tế, văn hóa, khoa học kỹ thuật giữa Nhật Bản và Việt Nam sẽ ngày càng phát triển tốt đẹp.
Đóng góp vào hòa bình, ổn định trong khu vực và trên thế giới. Ngài Suji Ryotaro khẳng định sẽ tiếp.
Tục nỗ lực góp phần đưa mối quan hệ giữa hai nước Việt Nam Nhật Bản ngày càng phát triển.
Đạt được nhiều kết quả tốt đẹp trên tất cả các lĩnh vực hợp tác.
Nhận lời mời của Cơ quan Vệ binh Quốc gia và Bộ Tình trạng Khẩn cấp Liên bang Nga.
Đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Làm trưởng đoàn đã sang thăm, làm việc và dự triển lãm quốc tế về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn.
Cứu hộ từ ngày 12 đến ngày 18 tháng 8. Trong khuôn khổ chuyến thăm, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đã có.
Các cuộc hội đàm với Thượng tướng Ilyas Igor Antero Ijovic, Phó Giám đốc Cơ quan Vệ binh Quốc gia.
Và Thượng tướng Chupriyan Alexander Petrovic, Thứ trưởng thứ nhất Bộ các vấn đề phòng vệ dân sự.
Tình trạng khẩn cấp và khắc phục thiên tai Liên bang Nga.
Tại hội đàm với lãnh đạo cơ quan vệ binh quốc gia Liên bang Nga, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đánh giá cao.
Kết quả hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Vệ binh Quốc gia Liên bang Nga trên các lĩnh vực.
Trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm công tác. Thứ trưởng Nguyễn Văn Long nhấn mạnh, Bộ Công an Việt Nam.
Mong muốn đẩy mạnh hợp tác với cơ quan vệ binh quốc gia Liên bang Nga trong tăng cường trao đổi đoàn.
Cấp cao, cấp chuyên viên, hợp tác chia sẻ thông tin, kinh nghiệm, đào tạo cán bộ trong lĩnh vực huấn luyện.
Chó nghiệp vụ, cảnh sát cơ động, cảnh sát đặc nhiệm.
Kết thúc hội đàm, thay mặt Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long và ngài Ilias Igor Anatolievich đã ký.
Thỏa thuận hợp tác giữa Bộ Công an nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Cơ quan Vệ binh Quốc gia Liên bang Nga.
Tạo cơ sở pháp lý để hai cơ quan tăng cường hợp tác chặt chẽ, hiệu quả.
Tại hội đàm với Bộ các vấn đề phòng vệ dân sự, tình trạng khẩn cấp và khắc phục thiên tai Liên bang Nga.
Lãnh đạo hai bộ thống nhất trong thời gian tới sẽ tiếp tục đẩy mạnh quan hệ hợp tác hơn nữa để tương xứng với quan hệ chính trị.
Giữa hai nước và tiềm năng thế mạnh của hai bộ qua việc tăng cường trao đổi đoàn các cấp về hợp tác cùng chia sẻ kinh nghiệm.
Về cảnh báo và phòng ngừa ứng phó với các tình huống khẩn cấp, đẩy mạnh hợp tác trong lĩnh vực đào tạo, huấn luyện cán bộ. Kết thúc hội đàm, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long.
Và Thứ trưởng Chupriyan Alexander Petrovic đã ký bản ghi nhớ giữa Bộ Công an nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Bộ các vấn đề phòng vệ dân sự, tình trạng khẩn cấp.
Và khắc phục hậu quả thiên tai Liên bang Nga về hiểu biết lẫn nhau trong trao đổi kinh nghiệm cảnh báo và khắc phục tình trạng khẩn cấp.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đã chuyển lời thăm hỏi của Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Tới Đại tướng Zolotov Viktor Vasilyevich, Giám đốc Cơ quan Vệ binh Quốc gia và Trung tướng Kurenkov Alexander Vyacheslavovic.
Bộ trưởng Bộ Tình trạng Khẩn cấp Liên bang Nga.
Trong khuôn khổ chuyến thăm làm việc tại Liên bang Nga, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đã đến thăm Đại sứ quán Việt Nam tại Nga.
Với mong muốn được chia sẻ, động viên nỗi mất mát đối với gia đình ba liệt sĩ phòng cháy chữa cháy.
Công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội, hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Sáng nay, Học viện Cảnh sát Nhân dân đã đến thăm hỏi gia đình ba liệt sĩ, đồng thời trao tặng mỗi gia đình 50 triệu đồng.
Ba đồng chí là những tấm gương tiêu biểu.
Thể hiện tinh thần chiến đấu anh dũng, không ngần ngại hiểm nguy, gian khó của lực lượng công an nhân dân để bảo vệ tính mạng nhân dân.
Đặt sự an toàn của nhân dân lên trên hết, trước hết.
Sự ra đi của ba đồng chí là nỗi mất mát không gì bù đắp lại của gia đình.
Cũng là nỗi đau xót, mất mát to lớn của lực lượng công an nhân dân và cộng đồng.
Để tuyên truyền giáo dục về tấm gương hy sinh dũng cảm của ba liệt sĩ.
Học viện Cảnh sát Nhân dân đã phát động học tập gương hy sinh của các đồng chí.
Đồng thời tổ chức quyên góp, ủng hộ trong toàn thể cán bộ, học viên nhà trường.
Món quà tuy nhỏ nhưng là tấm chân tình của cán bộ học viên Học viện Cảnh sát Nhân dân gửi đến các gia đình.
Là tình cảm, sự biết ơn và tri ân đến ba liệt.